Là những tang vật mà lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bạc Liêu thu giữ.
Khi kiểm tra đột xuất một cơ sở kinh doanh karaoke trên địa bàn khóm 10 phường 1 thành phố Bạc Liêu.
Thời điểm lực lượng công an bắt quả tang có 27 thanh niên từ 17 đến 38 tuổi.
Đang thực hiện hành vi tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Còn đây là hiện trường khi lực lượng chức năng bắt quả tang một cơ sở karaoke trên địa bàn phường 2 thành phố Bạc Liêu.
Qua kiểm tra 17 phòng hát đang hoạt động tại quán, lực lượng công an thu giữ nhiều bịch ni lông.
Chứa ma túy dạng bột và các dụng cụ để sử dụng cho cuộc bay lắc của hơn 80 nam nữ trong độ tuổi thanh thiếu niên.

qua kiểm tra mười bảy phòng hát đang hoạt động tại quán có hai mươi bảy thanh niên từ mười bảy đến ba mươi tám tuổi đang thực hiện hành vi tàng trên địa bàn khó mười phường một thành phố bạc liêu

Nhu cầu tiêu thụ ma túy ngày càng cao cũng như sự phức tạp của các hoạt động mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy phục vụ cho số đối tượng này.
Bản thân con nghiện cũng chính là nguồn cung dồi dào cho các đối tượng tổ chức sử dụng và mua bán ma túy để có tiền nuôi các con nghiện của mình.

Mọi cái cách để chúng có thể lợi dụng các cái địa bàn rừng núi hẻo lánh, rồi những cái khu vực mà lực lượng chúng ta cũng chưa thực sự là kiểm soát được để chúng móc nối với các đối tượng trong nước để vận chuyển ma túy vào Việt Nam.
Để giảm tình trạng tệ nạn ở các quán karaoke, vũ trường thì lực lượng chức năng cần thường xuyên kiểm tra, kiểm soát để chủ động nắm tình hình, kịp thời phát hiện, ngăn chặn các hành vi tàng trữ.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Xử lý kiên quyết, nghiêm minh đối với chủ cơ sở kinh doanh để xảy ra vi phạm và tội phạm liên quan đến ma túy tại cơ sở mình quản lý hoặc có hành vi tiếp tay, bao che cho các đối tượng tổ chức sử dụng trái phép chất ma.